Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời.
Các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Liên quan đến thông tin Mỹ sẽ áp đặt lệnh trừng phạt mới với Cuba, bất chấp sự phản đối.
Từ phía Liên Hợp Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Việt Nam hoan nghênh việc Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa qua đã thông qua nghị quyết kêu gọi.
Dỡ bỏ lệnh cấm vận đối với Cuba. Việt Nam cho rằng việc tiếp tục duy trì lệnh cấm vận đối với Cuba.
Là không phù hợp, cần sớm được dỡ bỏ hoàn toàn, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chính đáng của nhân dân Cuba.
Góp phần quan trọng vào việc phát triển cũng như việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực châu Mỹ.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam về kết quả.
của cuộc bầu chế của trung quốc sẽ như sau
Của Mỹ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao khẳng định.
Chúng tôi mong rằng quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục được phát triển thực chất.
Và hiệu quả hơn nữa, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân của hai nước.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở châu Á, Thái Bình Dương cũng như trên toàn thế giới.